Chào quý vị khán giả, bây giờ là 18 giờ 30 phút. Mời quý vị theo dõi chương trình thời sự của truyền hình nhân dân. Chương trình hôm nay thứ năm ngày 19 tháng 10 sẽ có những nội dung chính sau đây.
Hội nghị quan chức tài chính cao cấp APEC diễn ra tại Quảng Nam.
Phát huy vai trò xung kích của phụ nữ trong xây dựng và phát triển kinh tế xã hội.
Trong phần tin quốc tế, Hàn Quốc và Nhật Bản thảo luận cách tiếp cận chung cho vấn đề Triều Tiên.
tây ban nha hàn quốc và nhật bản thảo luận cách tiếp cận chung cho vấn đề triều tiên

Chiều nay ngày 19 tháng 10, tại trụ sở Trung ương Đảng, Bộ Chính trị đã có buổi làm việc với Ban Thường vụ Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh.
Về việc sơ kết 5 năm thực hiện nghị quyết số 16 ngày mười tháng 8 năm 2012 của Bộ Chính trị.
Về phương hướng nhiệm vụ phát triển thành phố Hồ Chí Minh đến năm 2020 và kiến nghị cơ chế chính sách đặc thù.
Để thành phố phát triển nhanh, bền vững hơn vì cả.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng chủ trì hội nghị.
Sơ kết 5 năm thực hiện nghị quyết 16 của Bộ Chính trị, kinh tế Thành phố Hồ Chí Minh tăng trưởng khá cao.
Giai đoạn 2011-2015, GDP bình quân đạt 9,6% một năm, gấp 1,63 lần bình quân cả nước.
Cao hơn chỉ tiêu nghị quyết 16 đề ra 1,5 lần, nhưng vẫn thấp hơn so với giai đoạn hai nghìn.
Nhiều mặt công tác như công tác quy hoạch, quản lý và phát triển kết cấu hạ tầng đô thị.
Công tác giáo dục và đào tạo nguồn nhân lực, hoạt động nghiên cứu, ứng dụng khoa học công nghệ.
Văn hóa nghệ thuật, công tác giữ vững ổn định chính trị xã hội, quốc phòng an ninh, cải cách tư pháp.
Phòng chống tham nhũng, công tác quan hệ đối ngoại, hợp tác quốc tế đều được tăng cường.
Bảo đảm hiệu quả và đồng bộ, góp phần thiết thực vào quá trình phát triển.
Thành phố cũng đã quyết liệt chỉ đạo khắc phục hiệu quả một số hạn chế.
Khuyết điểm sau kiểm điểm của nghị quyết Trung ương 4 khóa 11 và khóa 12.
Tạo chuyển biến tích cực trong công tác xây dựng Đảng, công tác dân vận của hệ thống chính trị.
Tiếp tục đổi mới về nội dung, phương thức, ngày càng sâu sát và gắn bó với nhân dân.
Về đánh giá 7 giải pháp cụ thể nhằm tổ chức thực hiện nghị quyết 16 của Bộ Chính trị.
Nhìn chung, đa số các giải pháp đã được tiến hành về cơ bản và đạt được kết quả bước đầu.
Tuy nhiên cũng có giải pháp trên thực tế chưa thực hiện được hoặc phương thức hoạt động.
Cơ chế điều phối còn bất cập, cần phải hoàn thiện.
Thảo luận tại hội nghị, các đồng chí ủy viên Bộ Chính trị đã đưa ra nhiều ý kiến phân tích.
Chỉ rõ từng vấn đề, trên cơ sở tìm hướng tháo gỡ, khắc phục những khó khăn tồn tại hiện có.
Điều chỉnh các giải pháp phù hợp, góp phần để thành phố Hồ Chí Minh phát triển nhanh.
Bền vững hơn vì cả nước, theo đúng tinh thần nghị quyết 16 của Bộ Chính trị.
Và nghị quyết Đại hội Đảng bộ thành phố năm 2015.
Phát biểu kết luận hội nghị, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng nêu rõ. Bộ Chính trị đều nhất trí đánh giá rất là cao về cái sự phát triển của Thành phố Hồ Chí Minh, đánh giá rất cao cái sự đóng góp vì cả nước. Cái đó không ai phủ nhận được. Chỉ đề nghị các đồng chí là đề xuất được một cái hệ thống các cái cơ chế chính sách này là rất hay rồi, khá toàn diện.
Nhặt nó ra, coi như đây một cái giải pháp sắp tới ta cần tập trung ta làm. Trên cơ sở đó xác định lộ trình.
Việc gì làm trước, việc gì làm sau, ưu tiên làm từng bước từng bước một.
Ta đặt trong tổng thể cái một quốc gia thống nhất độc lập.
Làm cái này vì cái chung được phù hợp cho cái này.
Tuân thủ luật pháp, hài hòa giữa cái chung và cái riêng.
Hôm nay tại thành phố Hội An, tỉnh Quảng Nam.
Đã diễn ra hội.
Nghị quan chức tài chính cao cấp APEC nằm trong khuôn khổ.
Hội nghị Bộ trưởng Tài chính APEC.
Theo thông tin từ ban tổ chức, Hội nghị Bộ trưởng Tài chính APEC.
Có khoảng 300 đại biểu quốc tế và trong nước.
Trong đó bao gồm các bộ trưởng tài chính, lãnh đạo cơ quan tài chính.
Và lãnh đạo ngân hàng trung ương của 21 nền kinh tế thành viên trong khu vực.
Tại hội nghị quan chức tài chính cao cấp APEC lần này.
Các đại biểu dành thời gian trao đổi, thảo luận nhằm chuẩn bị nội dung.
Kiện toàn các báo cáo và văn kiện để báo cáo lên các bộ trưởng tài chính APEC.
Trên cơ sở định hướng chủ đề quốc gia APEC hai nghìn hai mươi.
Tạo thêm động lực mới cùng vun đắp tương lai.
Tại hội nghị, các thứ trưởng và phó thống đốc Ngân hàng Trung ương.
Đã thống nhất bốn chủ đề ưu tiên hợp tác trong năm 2017.
Bao gồm đầu tư dài hạn cho cơ sở hạ tầng.
Xói mòn cơ sở thuế và dịch chuyển lợi nhuận.
Tài chính và bảo hiểm rủi ro thiên tai và tài chính bao trùm.
Về đầu tư dài hạn cho cơ sở hạ tầng.
Chủ đề tập trung vào giải quyết các vấn đề.
Nhằm huy động nguồn vốn dài hạn của khu vực tư nhân cho các dự án cơ sở hạ tầng.
Đặc biệt là cơ chế bảo đảm lợi ích và giảm thiểu rủi ro cho các nhà đầu tư tư nhân.
Khi tham gia vào dự án hợp tác công tư.
Kinh nghiệm của các tổ chức quốc tế và các nền kinh tế.
Trong việc giải quyết các vấn đề liên quan đến các dự án hợp tác công tư.
Dự kiến hội nghị Bộ trưởng Tài chính sẽ diễn ra từ ngày 19 đến ngày 21 tháng 10.
Kết quả của hội nghị này sẽ được báo cáo lên Ủy ban Quốc gia APEC hai nghìn.
Để chuẩn bị nội dung cho hội nghị cấp cao APEC vào tháng 11 năm 2017.
Chiều nay, Bộ Quốc phòng đã tổ chức hội nghị bàn giao đất quốc phòng.
Do Sư đoàn 370 Quân chủng Phòng không không quân.
Và Tổng công ty Xây dựng Lũng Lô, Bộ Quốc phòng quản lý.
Tại phường 15, quận Tân Bình cho Ủy ban Nhân dân tp Hcm.
Thượng tướng Nguyễn Phương Nam, Ủy viên Trung ương Đảng.
Phó Tổng tham mưu trưởng Quân đội Nhân dân Việt Nam chủ trì lễ bàn giao.
Tại buổi bàn giao, Tổng công ty xây dựng Lũng Lô tiến hành chuẩn bị đầy đủ.
Các thủ tục bàn giao khu đất quốc phòng có diện tích 6.554 m2.
Do Sư đoàn 370 Quân chủng Phòng không Không quân.
Và Tổng công ty xây dựng Lũng Lô quản lý, nằm trên địa bàn phường 15.
Quận Tân Bình cho Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh.
Nội dung bàn giao được tiến hành toàn diện trên cả sổ sách, tài liệu và thực địa.
Bằng việc giao đất quốc phòng cho Thành phố Hồ Chí Minh lần này, Bộ Quốc phòng tiếp tục khẳng định.
Quyết tâm, chủ trương, quan điểm nhất quán của Quân ủy Trung ương.
Trong chấp hành chủ trương, chính sách của Đảng, Nhà nước.
Về kết hợp chặt chẽ kinh tế, văn hóa, xã hội với quốc phòng an ninh.
Hôm nay, Tỉnh ủy Bạc Liêu đã tổ chức hội nghị đề ra các giải pháp.
Nhằm hoàn thành tốt các mục tiêu nhiệm vụ trong năm hai nghìn hai mươi.
Cũng tại hội nghị, Tỉnh ủy Bạc Liêu đã nêu rõ những thuận lợi và khó khăn.
Những kết quả và hạn chế của tỉnh trong vòng 9 tháng qua.
Đồng thời, Tỉnh ủy Bạc Liêu đã thông qua kết luận của Ban Chỉ huy Đảng bộ tỉnh khóa 15.
Về tiếp tục phát triển công nghiệp, tiểu thủ công nghiệp trên địa bàn tỉnh vào năm 2020.
Và định hướng đến năm 2025.
Kết luận đề ra các mục tiêu, chỉ tiêu chủ yếu phấn đấu duy trì tốc độ tăng trưởng cao.
Về công nghiệp trong nền kinh tế, phấn đấu giá trị sản xuất công nghiệp đạt 22.000 tỷ đồng vào năm 2020.
Thường trực Tỉnh ủy Bạc Liêu đề nghị cấp ủy, chính quyền các cấp tập trung cần chỉ đạo quyết liệt.
Việc hoàn thành những chỉ tiêu đề ra trong năm 2017, trong đó đẩy mạnh phát triển kinh tế xã hội.
Xúc tiến tập trung quy hoạch khu nông nghiệp, ứng dụng công nghệ cao, phát triển tôm của Bạc Liêu.
Hôm nay, Tỉnh ủy Quảng Bình tổ chức hội nghị thông báo kết quả Hội nghị Trung ương 6 khóa 12.
Đến toàn thể cán bộ chủ chốt của tỉnh.
Tại hội nghị, đồng chí Hoàng Đăng Quang, Ủy viên Trung ương Đảng, Bí thư Tỉnh ủy.
Chủ tịch Hội đồng Nhân dân tỉnh Quảng Bình thông báo nhanh những nội dung cơ bản, quan trọng.
Của Hội nghị Trung ương 6 khóa 12 đến các đại biểu.
Bí thư Tỉnh ủy Quảng Bình yêu cầu cán bộ, đảng viên, nhất là những người đứng đầu cấp ủy.
Cơ quan, đơn vị trong tỉnh nắm vững các nội dung được thông báo.
Từ đó định hướng công tác phù hợp với chức năng nhiệm vụ được giao.
Sau hội nghị, các cấp ủy trực thuộc tập trung nghiên cứu và sớm triển khai quán triệt đến cán bộ.
Đảng viên, công chức viên chức, tạo sự đồng thuận nhất trí cao, từ đó phát huy tinh thần trách nhiệm.
Cụ thể hóa các nội dung được thông qua tại hội nghị trong thực hiện nhiệm vụ chính trị của các cơ quan.
Đơn vị, góp phần thực hiện thắng lợi nghị quyết Đại hội 12 của Đảng.
Và nghị quyết Đại hội Đảng bộ tỉnh Quảng Bình lần thứ 16.
Hôm nay, Ủy ban nhân dân tỉnh Đắk Lắk đã phối hợp với Hội Liên hiệp Phụ nữ tỉnh.
Tổ chức hội nghị đối thoại với doanh nghiệp do phụ nữ làm chủ.
Và doanh nghiệp có nhiều lao động nữ năm 2017 trên địa bàn tỉnh.
Tại hội nghị đối thoại, các doanh nghiệp đã thẳng thắn trao đổi và đặt ra nhiều câu hỏi.
Trong bất cập thực hiện chính sách pháp luật của nhà nước đã tạo rào cản cho sự phát triển của các doanh.

Xuất nhiều ý kiến kiến nghị liên quan đến chính sách thuế, tiền thuê đất, thị trường tiêu thụ.
Qua đó, lãnh đạo Ủy ban nhân dân tỉnh Đắk Lắk và các cơ quan ban ngành đã giải đáp các ý kiến.
Đề xuất và triển khai những biện pháp hỗ trợ nhằm giúp doanh nghiệp tiếp tục duy trì.
Ổn định hoạt động và phát triển ngày càng bền vững.
Hiện tại, tỉnh Đắk Lắk hiện có trên 5.440 doanh nghiệp.
Trong đó có 1.721 doanh nghiệp do phụ nữ làm chủ, chiếm 31,9.
Các doanh nghiệp chủ yếu hoạt động trong các ngành nghề như thương mại, du lịch.
Chế biến nông sản, cơ khí chế tạo, dịch vụ nông nghiệp.
Hầu hết các doanh nghiệp đã thực hiện tốt quy định của pháp luật về thuế.
Chính sách đối với người lao động, nhất là lao động nữ như tiền lương, thưởng, bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế.
Thưa quý vị, vai trò của người phụ nữ Việt Nam luôn được khẳng định qua từng thời kỳ đấu tranh và phát triển của dân tộc.
Phẩm chất truyền thống tốt đẹp, giỏi việc nước, đảm việc nhà.
Đã ăn sâu vào tiềm thức của phụ nữ Việt qua nhiều thế hệ.
Trong thời kỳ đổi mới, phụ nữ Việt Nam ngày càng thể hiện rõ sự chủ động, sáng tạo của mình.
Đóng góp thiết thực vào sự phát triển kinh tế, văn hóa xã hội chung của đất nước.
Những người phụ nữ làm nông hay những nữ công nhân, những nữ cán bộ của Hội Liên hiệp Phụ nữ huyện Đông Anh ngày hôm nay đều cảm thấy hạnh phúc.
Bởi hôm nay, Hội Liên hiệp Phụ nữ Đông Anh được vinh dự nhận huân chương lao động hạng nhất.
Nhân kỷ niệm.
Năm ngày Phụ nữ Việt Nam, ngày 20 tháng 10 năm 1930, 20 tháng 10 năm 2017.
Đây cũng là một trong những niềm vui đến với những người phụ nữ nhân dịp kỷ niệm này.
Người phụ nữ hiện đại đã không chỉ được công nhận vai trò của họ trong gia đình.
Mà còn những đóng góp to lớn thiết thực đối với xã hội.
Trong cái thời kỳ hiện nay thì vai trò của người phụ nữ thủ đô ngày càng được khẳng định rõ nét hơn.
Và chị em phụ nữ đã có sự tự tin và được nâng cao trình độ nhận thức.
Về mọi mặt, chị em phụ nữ cũng đã có đóng góp tích cực.
Cho cái sự phát triển kinh tế văn hóa xã hội của thủ đô, xây dựng đất nước.
Và để có được cái hoạt động đó thì trước tiên là phải nói đến cái vai trò lãnh đạo của các cấp ủy Đảng.
Và cái sự hỗ trợ của các cấp chính quyền, phối hợp của Ủy ban Mặt trận Tổ quốc.
Và các ban ngành đoàn thể, các đơn vị.
Cái thứ hai là cái sự năng động sáng tạo của đội ngũ cán bộ hội.
Và phải nói rằng là chúng tôi rất là tự hào về đội ngũ cán bộ hội.
Từ thành phố đến quận huyện và cơ.
Phong trào phụ nữ hiện nay một phần cũng đã đáp ứng được nhu cầu.
Nguyện vọng của các tầng lớp phụ nữ.
Phụ nữ được khuyến khích, ủng hộ tham gia vào việc phát triển kinh tế.
Văn hóa xã hội tại địa phương một cách thiết thực.
Hội phụ nữ là tổ chức đại diện cho phụ nữ, tích cực hỗ trợ phụ nữ.
Nâng cao trình độ khoa học kỹ thuật, dạy nghề, hỗ trợ chị em vay vốn làm kinh tế.
Triển khai phong trào xây dựng gia đình 503 sạch, tham gia xây dựng nông thôn mới.
Đô thị văn minh theo chủ trương của Đảng và Nhà nước.
Vinh dự được đón nhận phần thưởng cao quý của Đảng, Nhà nước trao tặng, đó là huân chương lao động hạng nhất. Và với cương vị là Chủ tịch Hội Liên hiệp Phụ nữ huyện Đông Anh thì bản thân tôi thấy rất là xúc động, vừa là vinh dự vừa là tự hào, bởi vì là với cái thành tích chung của tất cả các cấp hội phụ nữ Đông Anh thì đạt được trong những năm qua để đón nhận huân chương lao động hạng nhất thì trong đó là có những cái sự đóng góp nỗ lực của các đồng chí cán bộ hội cơ sở và chị em trong cơ quan thường trực Hội Liên hiệp Phụ nữ huyện Đông Anh chúng tôi. Ngoài ra, phụ nữ ngày nay còn được khuyến khích tham gia tích cực.
Vào các hoạt động giám sát, phản biện xã hội, xây dựng Đảng, xây dựng chính quyền, hội vững mạnh.
Từ đó phụ nữ ngày càng có cơ hội được giải phóng năng lực, vươn lên làm chủ bản thân.
Khẳng định vai trò và đóng góp của mình trong sự phát triển chung của xã hội.
Sinh hoạt những cái nội dung về thúc đẩy bình đẳng giới. Tiếp nối chương trình.
Nỗ lực tìm kiếm người mất tích còn lại sau mưa lũ tại Yên Bái.
Cần đẩy nhanh công tác tu bổ sửa chữa trường học đã xuống cấp.
Thưa quý vị, đã 9 ngày trôi qua kể từ khi cơn lũ lịch sử đi qua tỉnh Yên Bái.
Làm 28 người thiệt mạng và mất tích.
Sau nhiều nỗ lực tìm kiếm của địa phương.
Đã có 18 nạn nhân được tìm thấy.
Hiện tại, lực lượng cứu hộ đang chạy đua với thời gian để tìm kiếm 10 người mất tích còn lại.
Tính đến 11 giờ ngày 19 tháng 10, hiện còn 10 người mất tích chưa được tìm thấy.
Hàng chục cán bộ, chiến sĩ các lực lượng quân đội, công an Yên Bái.
Tiếp tục đi dọc ngang bờ sông Hồng, đoạn qua địa phận tỉnh Yên Bái.
Để tìm kiếm những nạn nhân còn mất tích trong trận mưa lũ vừa qua.
So với những ngày đầu tập trung tìm kiếm ở khu vực hai bên bờ dọc suối Thia.
Và Thủy điện Văn Chấn. Từ ngày 14 tháng 10, phạm vi tìm kiếm các nạn nhân mất tích.
Được mở rộng thêm, trong đó tập trung chủ yếu vào sông Hồng, đoạn qua địa phận.
Các huyện Văn Yên, Trấn Yên và thành phố Yên Bái của tỉnh Yên Bái.
Với chiều dài khoảng 50 km, cách hiện trường các nạn nhân bị nạn trên dưới 100 km.
Việc tìm kiếm những nạn nhân này, ngoài lực lượng của tỉnh Yên Bái, Phú Thọ và Vĩnh Phúc.
Mỗi tỉnh cũng thành lập hai tổ để hỗ trợ tìm kiếm các nạn nhân trên dòng chảy sông Hồng.
Qua các địa phận hai tỉnh này. Công tác tìm kiếm sẽ được thực hiện đến khi có lệnh ngừng.
Của Thường trực Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Yên Bái.
Còn tại Thanh Hóa, sau trận mưa lũ lịch sử, nguồn nước sinh hoạt và môi trường sống.
Của nhân dân hai huyện Nông Cống và Thọ Xuân đã bị ô nhiễm nặng.
Vì vậy, quân khu 4 đã điều động hai tổ vệ sinh phòng dịch.
Triển khai xử lý nguồn nước và môi trường tại địa phương.
Tại hai huyện Nông Cống và Thọ Xuân.
Cùng với các lực lượng bộ đội địa phương, dân quân tự vệ tổ chức nạo vét bùn non.
Giúp dân dọn dẹp nhà cửa, vườn tược. Lực lượng phòng dịch của quân khu 4 đã tiến hành cấp phát.
Hàng trăm kg phèn chua cùng với chloramin B cho nhân dân và hướng dẫn quy trình xử lý nguồn nước.
Bị nhiễm bẩn. Hai tổ vệ sinh phòng dịch của quân khu cùng các lực lượng đã đến từng hộ nhà dân.
Và khu vực bị bùn lầy ngập lụt gây ô nhiễm nặng tiến hành phun thuốc khử trùng.
Vệ sinh môi trường bảo đảm cho nhân dân bước vào sinh sống ổn định.
Tính đến 16 h ngày 19 tháng 10 năm 2017, lực lượng phòng dịch của quân khu 4 đã tổ chức phun.
Xử lý được trên 150.000 m2 đất vườn tược bị ô nhiễm.
Tiến hành xử lý được gần 100 giếng nước của nhân dân bị nhiễm bẩn nặng.
Thưa quý vị, sau thời gian Hà Nội ra quân lập lại trật tự vỉa hè đô thị.
Thì hiện nay tại nhiều tuyến phố, việc tái lấn chiếm vỉa hè.
Đỗ xe sai quy định lại đang tiếp tục diễn ra.
Theo khảo sát của phóng viên tại tuyến phố Hoàng Hoa Thám và một số tuyến phố khác.
Vỉa hè ngang nhiên bị chiếm dụng làm nơi để xe, kinh doanh buôn bán.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân.
Ngang nhiên để xe.
Ngang nhiên lấn vỉa hè để bày bán hàng hóa các loại.
Tại phố Hoàng Hoa Thám, tình trạng lấn chiếm vỉa hè để kinh doanh hoa.
Vật dụng phong thủy cũng diễn ra một cách.
Ngang nhiên. Con phố này hầu như lúc nào cũng tấp nập, xe cộ đỗ dựng tùy tiện.
Người đi bộ thậm chí phải đi dưới lòng đường.
Tình trạng này khiến cho người dân sinh sống tại đây bức xúc lên tiếng.
Qua tìm hiểu của chúng tôi được biết.
Mặc dù các cơ quan chức năng tại địa bàn có thi thoảng đi kiểm tra và dẹp các hành vi lấn chiếm vỉa hè.
Nhưng tình trạng này vẫn diễn ra.
Hiện tại hai mặt phố Hoàng Hoa Thám thuộc hai phường khác nhau.
Nên việc quản lý, giám sát các hộ kinh doanh không được thống nhất.
Xảy ra tình trạng có những hộ thực hiện tốt, còn nhiều hộ ngang nhiên lấn chiếm.
Cái đấy làm sao mà tất cả mọi người đều thực hiện được tốt.
Theo cái chủ trương và chính sách của nhà nước.
Mà mình cứ làm thực hiện được thì người ta khi khách hàng người ta mua.
Thì họ vẫn cứ theo cái nhu cầu họ cần, họ vẫn phải vào nhà mình họ mua thôi.
Thế còn cứ bày tràn lan ra ngoài đường ấy thì ảnh hưởng đến giao thông cũng là không tốt.
Việc lấn chiếm vỉa hè để kinh doanh tại các con phố khiến cho tình trạng giao thông.
An ninh trật tự trên địa bàn bị ảnh hưởng.
Hà Nội cần sớm có biện pháp khắc phục để việc lấn chiếm vỉa hè được hạn chế.
Sự việc một nam sinh viên tử vong do bị một tảng bê tông lớn rơi xuống đầu.
Tại trường Đại học Công nghệ Tp Hcm mới xảy ra gần đây đã khiến cho nhiều người thấy bất an lo lắng.
Bởi đây không phải là lần đầu tiên xảy ra sự cố đáng tiếc liên quan đến sự xuống cấp cơ sở vật chất của trường học.
Hiện có khá nhiều trường học ở nhiều địa phương đã xuống cấp nghiêm trọng do xây dựng đã lâu mà không được tu bổ sửa chữa.
Các em học sinh cùng thầy cô giáo vừa phải lên lớp hàng ngày, vừa lo sợ vì chẳng biết bao giờ thì tai nạn sẽ xảy đến.
Trường Đại học Công nghệ Thành phố Hồ Chí Minh, nơi mà nam sinh viên đã tử vong cách đây 2 ngày.
Nhìn bên ngoài nhà trường khá khang trang, mới mẻ, chẳng ai ngờ lại có thể xảy ra tai nạn đáng tiếc.
Theo giải thích của nhà trường, thời gian gần đây trường không có hoạt động sửa chữa, tu bổ nào.
Có thể do trời mưa liên tục mấy ngày qua đã làm kết nối các mảnh ghép tại máng xối nước bị rời ra và rơi xuống.
Sự việc này lại một lần nữa làm cho các sinh viên, học sinh, thầy cô giáo và nhiều bậc phụ huynh không khỏi.
Lo lắng, bất an.
Theo ghi nhận, hiện có rất nhiều trường học đang ở trong tình trạng xuống cấp nghiêm trọng.
Một số nơi thì đang chờ kinh phí để được tu bổ, sửa chữa.
Một số trường thì lại khá lơ là trong công tác bảo dưỡng cơ sở vật chất, nguy hiểm luôn rình rập.
Hiện tại là nhà trường thiếu 3 phòng học cho 3 lớp. Thế và.
Mặc dù là biết là rất là xuống cấp và không đảm bảo về cái an toàn.
Nhưng mà vì thiếu phòng học cho nên.
Nhà trường vẫn phải tạm dùng.
Nhà trường cũng thường xuyên theo dõi.
Nếu như thấy có dự báo thời tiết mà có mưa to gió lớn thì nhà trường phải cho các em nghỉ học.
Rất mong muốn là các cấp chính quyền từ xã, huyện, tỉnh là có cái sự đầu tư.
Đặc biệt là cho trường tiểu học Phượng Kỳ là có cho các cháu có cái trường lớp được đảm bảo an toàn thế và khang trang hơn.
Để phục vụ cho các cháu.
Đặc biệt đấy là trong.
Cái kế hoạch năm học 2017 2018 là đơn vị này là đơn vị xây chuẩn quốc gia.
Thì cũng rất mong là cái cơ sở như thế này thì chưa đảm bảo được cái phòng học.
Cho nên là rất mong muốn là huyện, tỉnh và trung ương đầu tư để cho các cháu có một cái phòng học mới.
Đảm bảo khang trang để cho các cháu phấn khởi, thầy cô giáo phấn khởi.
Chỉ mới cách đây một tháng.
Đã xảy ra sự việc sập sàn phòng học.
Tại một ngôi trường trung học cơ sở nằm trên địa bàn thành phố Đà Lạt.
Khiến cho 10 học sinh bị thương.
Nguyên nhân cũng vì trường đã lâu không được tu bổ, sửa chữa.
Ngay sau khi sự cố xảy ra thì người ta lại thấy các trường vội vàng xoắn tay vào để khắc phục hậu quả.
Rồi lại tiến hành rà soát, thanh kiểm tra những nơi cần được tu bổ.
Tình trạng mất bò mới lo làm chuồng bao giờ mới chấm dứt?
Nếu phải cố gắng đạt chỉ tiêu để được xếp vào trường đạt chuẩn quốc gia.
Phải cố gắng để trường có thành tích cao và được khen thưởng.
Vì sao không cố gắng từ những việc cần thiết nhưng không kém phần quan trọng?
Hơn là những căn bệnh thành tích mà nhiều trường học hiện vẫn đang mắc phải.
Công tác tiến hành tu bổ sửa chữa trường học nếu chỉ nằm trong những dự định, đề án và chờ.
Thì biết đến bao giờ thầy và trò của trường mới thôi phải phập phồng lo sợ mỗi khi đứng lớp.
Thưa quý vị, hôm nay tại thành phố Phan Rang, Tháp Chàm, tỉnh Ninh Thuận.
Đã diễn ra lễ hội Katê của đồng bào Chăm theo đạo Bà La Môn.
Nhân dịp này, Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch phối hợp với Ủy ban Nhân dân tỉnh Ninh Thuận.
Tổ chức lễ đón nhận và công bố bằng chứng nhận lễ hội Kt là di sản văn hóa phi vật thể cấp quốc gia.
Tại buổi lễ, với sự chứng kiến của đông đảo các vị chức sắc.
Cộng đồng người Chăm đang thực hiện các nghi thức hành lễ trên tháp.
Lãnh đạo Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch và lãnh đạo tỉnh Ninh Thuận đã công bố quyết định.
Và công nhận lễ hội Kt của người Chăm là di sản văn hóa phi vật thể cấp quốc gia.
Lễ hội Katê được đánh giá là lễ hội dân gian đặc sắc nhất trong kho tàng văn hóa của cộng đồng Chăm theo đạo Bà La Môn.
Năm nay, lễ hội Katê đã thu hút đông đảo người Chăm trong tỉnh tham gia.
Giới thiệu những bộ trang phục truyền thống và cùng nhằm tưởng nhớ các vị thần.
Ông bà tổ tiên đã độ trì cho mưa thuận gió hòa, mùa màng bội thu.
Và cũng là dịp để thăm hỏi, chúc nhau những lời tốt lành.
Ngày 19 tháng 10, tỉnh Hưng Yên tổ chức triển lãm và trao giải cuộc thi ảnh đẹp du lịch Hưng Yên.
Cuộc thi ảnh đẹp du lịch Hưng Yên năm 2017 nhằm tìm kiếm các tác phẩm đặc sắc.
Tôn vinh, khuyến khích các tác giả, nhiếp ảnh sáng tác những tác phẩm mới.
Độc đáo về phong cảnh, văn hóa truyền thống, con người Hưng Yên.
Đặc biệt tạo sự hấp dẫn, thu hút khách du lịch trong nước và quốc tế.
Mong muốn được trải nghiệm, khám phá mảnh đất Hưng Yên thông qua những hình ảnh đẹp.
Sau 5 tháng triển khai, ban tổ chức cuộc thi đã thu hút được hơn 1.000 tác phẩm của 37 tác giả.
Trong và ngoài tỉnh tham gia, trong đó có 16 tác phẩm xuất sắc nhất được trao các giải thưởng.
Thưa quý vị, để phát triển hơn nữa ngành du lịch, dịch vụ thì không chỉ dựa vào truyền thông.
Hay quảng bá hình ảnh mà phải tập trung vào việc nâng cao chất lượng dịch vụ.
Tại cụm di tích lịch sử văn hóa Ba Đình là nơi luôn chú trọng.
Chất lượng phục vụ khách tham quan ngày một tốt và hiệu quả hơn.
Để thực hiện những mục tiêu nâng cao chất lượng đã đề ra, mỗi điểm di tích trong cụm di tích lịch sử văn hóa Ba Đình.
Đã luôn tìm tòi và sáng tạo những phương án nhằm thích hợp được với tất cả các đối tượng khách tham quan.
Hàng năm, di tích Lăng Chủ tịch Hồ Chí Minh đã phối hợp tổ chức đón tiếp và phục vụ.
Trên 2 triệu lượt khách trong nước và nước ngoài.
Trong thời gian vừa qua thì chúng tôi cũng đã.
Có một cái chủ trương là vào các cái ngày lễ của đất nước.
Ví dụ như 30 tháng 4, 19 tháng 5, mùng 2.
Thì chúng tôi có cái chính sách là cấp nước và bánh mì miễn phí cho đồng bào khách quốc tế.
Đến đây viếng Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Có những cái thời điểm mà cao ấy, thì chúng tôi đã cấp một ngày là trên 3 vạn suất nước và bánh mì.
Thế và để lại.
Cái ấn tượng rất là tốt đẹp đối với đồng bào và khách quốc tế đến đây.
Tại Bảo tàng Hồ Chí Minh, bên cạnh những giải pháp nâng cao hiệu quả hơn nữa công tác bảo tồn.
Và phát huy giá trị lịch sử văn hóa của các hiện vật quý.
Thì bảo tàng đang tập trung nỗ lực nâng cao, sáng tạo những cách tiếp cận thông tin mới.
Để thu hút hơn nữa lượng khách tham quan, đặc biệt đối tượng khách tham quan là công chúng trẻ tuổi.
Để khơi dậy sự tìm tòi, yêu thích của giới trẻ với lịch sử văn hóa nước nhà.
Bảo tàng Hồ Chí Minh đã.
Xây dựng ra những không gian rất đặc biệt. Ví dụ như là đầu tiên chúng tôi mở ra những không gian.
Khám phá trải nghiệm cố định ở trong tòa nhà bảo tàng.
Thì khi đến đây thì công chúng được trải nghiệm những cái quy trình rất đặc biệt.
Tái hiện lại một cái khoảng thời gian Bác Hồ trở về đất nước sau hơn 30 năm xa cách.
Và qua những cái hoạt động này thì chúng tôi thấy rằng là cái lượng khách đến đây thì rất là thích thú.
Bởi vì bảo tàng không còn là một nơi khô cứng nữa.
Mà bảo tàng là một cái nơi để họ đến đây học tập, khám phá, trải nghiệm.
Trong thời đại số hiện nay, những đánh giá của một vị khách có thể lan tỏa khắp toàn cầu.
Một nhận xét tiêu cực cũng có thể gây thiệt hại lớn cho doanh nghiệp du lịch.
Thậm chí ảnh hưởng đến cả một điểm đến lớn.
Hy vọng có nhiều hơn nữa những chương trình tọa đàm với ý kiến trao đổi thảo luận.
Sẽ cùng khắc phục những tồn tại và phát huy ưu điểm.
Qua đó nâng cao hơn nữa nguồn nhân lực có trình độ tiếp ứng khách hàng.
Tăng sự hài lòng và tỷ lệ khách quay trở lại.
Góp phần tăng doanh thu ngành kinh tế mũi nhọn và đẩy mạnh phát triển hơn nữa thương hiệu du lịch thủ đô.
Trong phần tin quốc tế, Hàn Quốc và Nhật Bản thảo luận cách tiếp cận chung cho vấn đề Triều Tiên.
Tây Ban Nha sẽ dừng quyền tự trị của Catalonia vào ngày 21 tháng 10.
Sáng nay tại Trung tâm Thông tin về Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 19 của Đảng Cộng sản Trung Quốc.
Đã diễn ra họp báo về công tác tăng cường xây dựng Đảng, quản lý nghiêm minh toàn diện đối với đảng viên.
Tham dự cuộc họp báo có Phó Bí thư Ủy ban Kiểm tra Kỷ luật Trung ương Trung Quốc.
Kiêm Cục trưởng Cục Phòng chống tham nhũng Quốc gia Dương Hiểu Độ, Phó Ban Tổ chức Trung ương Tề Ngọc.
Trong buổi họp báo, ông Dương Hiểu Độ cho biết.
Kể từ Đại hội 18 đến nay, đã tiến hành lập án điều tra đối với 440 cán bộ cấp tỉnh.
Bộ và cán bộ thuộc quản lý của Ban Tổ chức Trung ương, 278.000 cán bộ đảng viên ở cấp cơ sở.
Bên cạnh đó, Trung Quốc cũng truy bắt được 3.453 cán bộ trốn chạy ra nước ngoài và 48 tội phạm.
Thuộc diện truy nã đặc biệt. Theo cuộc thăm dò dư luận của Tổng cục Thống kê Quốc gia.
Trung Quốc cho thấy có 92,9% người dân nước này hài lòng với các chiến dịch chống tham nhũng.
Tăng 17,9 điểm phần trăm so với năm 2007.
Cũng trong ngày hôm nay, các quan chức cấp cao của Hàn Quốc và Nhật Bản về vấn đề hạt nhân đã nhóm.
Họp tại thủ đô Seoul của Hàn Quốc để thảo luận về cách thức hợp tác chung nhằm đối phó với mối.
Đe dọa hạt nhân từ Triều Tiên. Đặc phái viên về an ninh và hòa bình trên bán đảo Triều Tiên của.
Bộ Ngoại giao Hàn Quốc, ông Lee Do-hoon và người đồng cấp Nhật Bản, ông Kenji Kanasugi đã bày tỏ.
Quan ngại về chương trình hạt nhân và tên lửa của Triều Tiên, gây ảnh hưởng đối với.
An ninh khu vực và trên thế giới. Cũng tại cuộc gặp, hai bên cũng đã trao đổi quan điểm về cách.
Thức triển khai các biện pháp trừng phạt nhằm ngăn chặn Bình Nhưỡng thực hiện thêm các vụ thử.
Tên lửa. Ngoài ra, quan chức của hai nước cũng nhất trí tăng cường nỗ lực hối thúc Nga và Trung.
Quốc đóng một vai trò tích cực hơn trong tiến trình phi hạt nhân hóa trên bán đảo Triều Tiên.
Đồng thời kêu gọi Bình Nhưỡng quay trở lại bàn đàm phán.
Liên quan đến khủng hoảng chính trị tại Tây Ban Nha, vào ngày 21 tháng 10 tới.
Chính phủ nước này sẽ kích hoạt hiến pháp, dừng quyền tự trị về mặt chính trị của vùng Catalonia.
Chính phủ Tây Ban Nha đã tiến hành cuộc họp nội các đặc biệt sau khi lãnh đạo Catalonia.
Carles Puigdemont tuyên bố cơ quan lập pháp của vùng này có thể bỏ phiếu về một tuyên bố độc lập.
Nếu chính quyền trung ương Tây Ban Nha không nhất trí đàm phán. Trong khi đó, theo Đảng Nhân dân cầm.
Quyền của Tây Ban Nha, một người phát ngôn của chính phủ sẽ công bố một thông báo chính thức về việc.
Nỗ lực đòi độc lập của vùng Catalonia.
Và bức thư của thủ hiến Puigdemont gửi đến Thủ tướng Rajoy trong ngày mai. Trước đó.
Chính phủ Tây Ban Nha thông báo thời hạn chót là ngày 19 tháng 10 để chính quyền vùng Catalonia.
Rút lại lời tuyên bố độc lập, nếu không sẽ phải chấp nhận sự điều hành trực tiếp từ chính quyền trung ương.
Theo các nguồn tin thuộc Bộ Ngoại giao Thổ Nhĩ Kỳ, nước này và một phái đoàn Mỹ đang ở thăm Thổ.
Nhĩ Kỳ đã nhất trí tiếp tục đàm phán để sớm tìm ra phương án giải quyết những bất đồng về ngoại giao vốn.
Cho hai quốc gia phải đình chỉ các dịch vụ cấp thị thực.
Bộ Ngoại giao Thổ Nhĩ Kỳ cho biết hai bên đã thảo luận theo hướng mang tính xây dựng về việc thành.
Lập một ủy ban chung về các vấn đề an ninh và pháp lý. Trước đó, Mỹ và Thổ Nhĩ Kỳ đã đình chỉ hầu.
Hết các dịch vụ cấp thị thực sau khi nhà chức trách của Thổ Nhĩ Kỳ bắt giữ một nhân viên lãnh sự của.
Mỹ bị cáo buộc có liên quan tới giáo sĩ Hồi giáo Gulen, người mà Ankara cho là đứng sau âm mưu của.
Vụ đảo chính. Phản đối vụ việc trên.
Mỹ quyết định ngừng cấp thị thực không định cư cho các nhân viên ngoại giao Thổ Nhĩ Kỳ. Đây là.
Một trong những căng thẳng ngoại giao nghiêm trọng nhất trong nhiều thập kỷ qua giữa hai quốc gia vốn.
Là đồng minh trong tổ chức Hiệp ước Bắc Đại Tây Dương NATO này. Năm 2017 có thể sẽ là một trong.
3 năm nóng nhất trên toàn cầu trong gần 140 năm qua. Đây là dự báo được cơ quan khí quyển và đại.
Dương Quốc gia Mỹ đưa ra mới đây, trong bối cảnh nhiệt độ trái đất trong 9 tháng đầu năm nay được.
Ghi nhận ở mức cao kỷ lục. Theo báo cáo của Cơ quan Khí quyển và Đại dương Quốc gia của Mỹ,
Tháng đầu năm nay, nhiệt độ bề mặt đại dương và trên đất liền trái đất đã tăng 0,87 độ C so với.
Mức trung bình 14,1 độ C của thế kỷ thứ 20. Nếu tính từ năm 1880 đến nay, đây là chỉ số cao thứ.
Hai trong giai đoạn 9 tháng đầu năm, chỉ sau năm kỷ lục 2016 ở mức 0,94 độ C. Giới chuyên gia cảnh báo.
Trong những năm tới, 50% dân số trên thế giới sẽ phải đối mặt với những đợt nắng nóng nghiêm trọng.
Ít nhất mỗi năm một lần, trong đó có 25% phải hứng chịu các đợt nắng nóng có thể gây chết người.
Quý vị khán giả thân mến, chương trình thời sự của Truyền hình Nhân dân đến đây xin được kết thúc.